Giờ không thể gặp mẹ nên Wendy Phạm càng mong muốn được nhìn hình hài Phi Nhung lần cuối. Do tình hình dịch bệnh Covid-19, Wendy Phạm chưa từng gặp mẹ gần 2 năm trời. Lẽ ra, cô và mẹ đã gặp nhau để cùng tổ chức sinh nhật của cô ở Mỹ, nhưng nghệ sĩ Phi Nhung đã quyết định lùi lại. Phần vì tình hình dịch bệnh khó di chuyển, phần vì nữ ca sĩ muốn ở lại để giúp đỡ người dân chống dịch. Suốt 2 tháng trời, cô đã tham gia tích cực các hoạt động thiện nguyện, tham gia bếp ăn từ thiện và tặng.
Vì thế mà ca sĩ Áo Mới Cà Mau được cho là đã nhiễm bệnh trong quá trình làm từ thiện.
Điều này khiến nhiều người xót xa, tiếc nuối cho Phi Nhung khi cô chưa kịp tiêm vaccine để bảo vệ, giảm thiểu nguy cơ.
Và nếu về Mỹ đoàn tụ với con như dự định, cô đã không phải ra đi khi mới ở tuổi 51.
Tuy nhiên, khi còn sống, nữ ca sĩ đã luôn thể hiện niềm hạnh phúc khi được giúp đỡ mọi người.
Cô không sợ thị phi giữa bão sao kê từ thiện và e ngại trước sự mất niềm tin của công chúng với hoạt động từ thiện.
Thậm chí, cô còn tâm sự rằng càng như thế cô càng muốn thực hiện, bởi cô tin cây ngay không sợ chết đứng.
Vì thế, dù có xót xa cho sự ra đi của Phi Nhung, nhưng công chúng và người thân của cô cũng vô cùng ngưỡng mộ với những gì mà cô đã cống hiến, đã hy sinh để làm điều mình mong muốn.
Những ngày qua, khi nữ ca sĩ qua đời, diễn viên Việt Hương và người thân của Phi Nhung đã rất cố gắng để thực hiện mong muốn của Wendy Phạm.
Tuy nhiên, giữa thời điểm dịch bệnh vẫn đang phức tạp.
Để thực hiện được là không hề dễ vì vướng nhiều thủ tục liên quan đến quy định, giấy tờ.
Cũng do dịch bệnh mà ban đầu, buổi lễ tưởng niệm cho cố ca sĩ dự tính tổ chức vào ngày 4 tháng 10 tại Tu viện Khánh An, thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, sau đó phải tạm hoãn do dịch COVID-19. Buổi lễ tưởng niệm phải đảm bảo an toàn giãn cách và tuân thủ nguyên tắc phòng chống dịch.
Vì số lượng người đăng ký đông nên nếu tổ chức sẽ rất khó đảm bảo quy định của Bộ Y tế và thành phố.
Ca sĩ Phi Nhung qua đời ở tuổi 51 vào lúc 12 giờ 15 phút trưa ngày 28 tháng 9.
Giữa tháng 8, Phi Nhung nhập viện tại Bệnh viện Gia An 115 vì phát hiện nhiễm COVID-19, sau đó chuyển sang Bệnh viện Chợ Rẫy điều trị ở khoa hồi sức tích cực đến khi mất.
Gia đình cố ca sĩ cho hay, trong hơn một tháng nằm viện chống chọi COVID-19 ở bệnh viện Chợ Rẫy, Phi Nhung có kết quả hai lần âm tính vào ngày 14 và ngày 22 tháng 9.
Vì thế, có lúc gia đình tưởng như cô có thể vượt qua.
Cùng với mắc Covid, nữ ca sĩ cũng bị cơn bão cytokine rất nặng.
Cơn bão cytokine là nguyên nhân gây rối loạn chức năng đa cơ quan như phổi, tim, gan, thận, hệ thống thần kinh trung ương, hệ thống mạch máu và bạch huyết, hệ thống tiêu hóa, khớp, da. Cơ chế bệnh sinh của cơn bão cytokine rất nặng.
Việc định dạng cụ thể các cytokine trên những bệnh nhân mắc COVID-19 gặp tình trạng cơn bão cytokine còn nhiều hạn chế nên việc điều trị vô cùng phức tạp và khó khăn.